Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật tín ngưỡng tôn giáo.
Tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 13, các đại biểu đã thảo luận, đóng góp ý kiến về dự án luật tín ngưỡng tôn giáo.
Ngay sau kỳ họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp với cơ quan soạn thảo.
Và các cơ quan liên quan nghiên cứu tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật.
Dự thảo luật đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc tiếp thu, chỉnh lý tại phiên họp thứ ba vào tháng 9 năm 2000.
Và gửi ý kiến các đoàn đại biểu Quốc hội.
Hầu hết các đại biểu đều nhất trí cao với nội dung được quy định trong dự thảo luật.
Bảo đảm hoạt động tín ngưỡng, đáp ứng nhu cầu tinh thần của nhân dân, phù hợp với truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Tuy nhiên, vẫn còn một số ý kiến khác nhau xung quanh dự án luật này.
Thứ nhất, tôi cho rằng về nguyên tắc nhà nước phải coi sự tách biệt.
Là thứ quan trọng nhất nhằm giúp phân biệt chính xác giữa công việc của nhà nước với công việc của tín ngưỡng tôn giáo.
Đồng thời phải vận dụng thật tốt nguyên tắc hợp tác có chọn lọc để tính toán giao những việc gì của nhà nước.
Cho tổ chức tôn giáo tín ngưỡng, ví dụ như y tế, giáo dục.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo chỉ có thể bị giới hạn bởi pháp luật.
Và khi sự giới hạn đó là cần thiết để bảo vệ quốc phòng, an ninh, trật tự công cộng.
Sức khỏe đạo đức xã hội.
Bảo vệ các quyền tự do cơ bản của người khác.
Theo đó, cần phải thiết kế cho tốt các hành vi bị nghiêm cấm quy định tại điều 5 của luật này.
Điều 49 của dự thảo luật quy định.
Người nước ngoài theo học tại cơ sở đào tạo tôn giáo ở Việt Nam.
Phải là người có năng lực hành vi dân sự đầy đủ.
Tuân thủ quy định của pháp luật về xuất cảnh, nhập cảnh và các quy định pháp luật khác có liên quan.
Tự nguyện đăng ký và được cơ sở đào tạo tôn giáo đề nghị cơ quan nhà nước có thẩm quyền chấp thuận.
Theo tôi, quy định như vậy là vừa dài dòng lại thiếu thống nhất với điều 47.
Ban soạn thảo cũng cần cân nhắc lại quy định về năng lực hành vi dân sự đầy đủ.
Như là một điều kiện thu nhận học viên, người học trong dự thảo luật này hay không?
Ngoài ra tôi cũng đề nghị cơ quan tiếp thu chỉnh lý, rà soát lại cho thống nhất.
Nội dung hồ sơ yêu cầu tại mục 2 chương 6 như.
Điểm A khoản 2 điều 47, điểm A khoản 1 điều 48.
Nên bổ sung thêm có hai ý.
Đó là địa chỉ cư trú và địa chỉ trụ sở chính của cá nhân tổ chức.
Đề nghị sinh hoạt tôn giáo tập trung và hoạt động quốc tế liên quan đến tôn giáo.
Của tổ chức cá nhân nước ngoài tại Việt Nam.
Các loại hình tín ngưỡng ở nước ta rất đa dạng, phong phú, gắn với bản sắc văn hóa, phong tục tập quán.
Trong thực tế, các tôn giáo đã và đang có nhiều đóng góp cho cộng đồng xã hội.
Tuy nhiên, để bảo đảm sự đồng bộ của hệ thống pháp luật.
Luật tín ngưỡng tôn giáo chỉ quy định cụ thể về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Tổ chức hoạt động tín ngưỡng tôn giáo.
Đối với các hoạt động giáo dục, y tế, bảo trợ xã hội, từ thiện nhân đạo.
Luật này chỉ quy định mang tính nguyên tắc.
Những vấn đề cụ thể về điều kiện, trình tự, thủ tục thực hiện được điều chỉnh bởi pháp luật chuyên ngành.